Hải ngoại thân thiết cho biết nghệ sĩ Hoài Linh đã rất đau lòng trước tin Phi Nhung mất.
Buồn quá chị ơi, nằm suy nghĩ mãi không ra, tội Wendy quá.
Đến giờ vẫn không nghĩ là Phi Nhung mất, mọi người tung tin đồn hay là thật vậy?
Chị em mình thương Nhung thì để trong lòng.
Nghệ sĩ Hoài Linh và cố ca sĩ Phi Nhung là cặp đôi ăn ý trên sân khấu và thân thiết ở ngoài đời.
Nghệ sĩ Hoài Linh là người nâng đỡ, dìu dắt Phi Nhung khi cô mới vào nghề.
Chiếc áo dài đầu tiên giọng ca Bông Điên Điển mặc đi diễn cũng là do đàn anh tặng.
Sau này, nghệ sĩ Hoài Linh còn sáng tác bài hát Giờ xa lắm rồi để tặng đàn em.
Thời điểm còn hoạt động ở Mỹ, Phi Nhung thậm chí còn đến tận nhà nam danh hài để hỏi cưới đàn anh.
Cô cho biết mẹ Danh Hài rất quý mình, dù hai người không nên duyên nhưng bà vẫn gọi Phi Nhung là con dâu hụt.
Hồi tháng 3 năm 2021, nghệ sĩ ưu tú Hoài Linh đăng ảnh diện vest lịch lãm lên trang cá nhân.
Phi Nhung còn vào trêu đùa đàn anh.
Trời phải anh em không trời, bốn ơi bốn, chúng ta cưới nhau đi.
Trước đó, nữ ca sĩ từng vào vai vợ của đàn anh trong phim Anh Ba Khía.
Hôm nay, tro cốt cố ca sĩ Phi Nhung được gia đình đưa về tịnh xá Giác An, về chùa Huệ Quang, Santa Ana, California, Mỹ để tiến hành tang lễ.
Trước khi đến chùa Huệ Quang làm lễ, gia đình đã đưa tro cốt Phi Nhung dạo quanh những địa điểm quen thuộc mà cố ca sĩ thường hay đến.
Đúng 1 giờ sáng ngày 13 tháng 10, lễ cầu siêu và phát tang cố ca sĩ đã diễn ra tại chùa Huệ Quang.
Ca sĩ Mạnh Quỳnh, Chi Di Phương Trinh cùng với nhiều nghệ sĩ, bạn bè, người thân tham dự.
Mạnh Quỳnh chia sẻ xúc động.
Đến bây giờ tôi cũng không ngờ mình đứng đây để tưởng niệm một người có ý nghĩa rất lớn lao trong cuộc đời tôi.
Cô ấy là người ca sĩ có thể dành cả đời cho công chúng, cô ấy sống vì mọi người, có thể hy sinh hạnh phúc vì mọi người.
Phi Nhung năm nay mới có 51 tuổi.
Bao nhiêu hoài bão cô ấy nói với tôi mà giờ không thực hiện được nữa.
Mạnh Quỳnh từng tâm sự về việc lùm xùm ở Việt Nam và có ý muốn lên tiếng nhưng Phi Nhung bảo thôi.
Thôi ông ơi, bao nhiêu năm nay ông là người tốt rồi, bây giờ ông có nói tốt cách mấy đi nữa thì người ta cũng bẻ thành xấu được.
Bản thân tôi đã nằm trên chảo dầu, người ta muốn chiên, muốn xào, nấu gì cũng được.
Còn ông thì ông ráng giữ gia đình hạnh phúc của ông đi.
Mạnh Quỳnh nhắc lại lời của người bạn quá cố.
Mạnh Quỳnh gửi lời xin lỗi Wendy.
Vì cho rằng bản thân vô dụng, không che chở và bao bọc cho giọng ca phải lòng con gái Bến Tre.
Lúc đầu chú đã nói mẹ con về đi, làm từ thiện bao năm nay rồi thì về đi.
Nhưng vì lý do gì mà không chịu về.
Chú còn giữ bao nhiêu tin nhắn mẹ Nhung hẹn về hát ngày 22 tháng 8, rồi lên kịch bản hát bài gì bài gì.
Mạnh Quỳnh xúc động nói.
Nhiều văn nghệ sĩ như Giao Linh, Bằng Kiều, Cam Thơ, Lê Quang, Hồng Đào, Đan Nguyên, Hồng Ngọc, Nguyễn Hồng Nhung, Thúy Nga.
Cũng đã đến thắp hương đưa tiễn đồng nghiệp.
Lần cuối. Trước đó, trên trang cá nhân, Wendy Phạm đã viết, thay vì đi vòng hoa viếng,
Thì mọi người góp số tiền đó vào quỹ từ thiện Phi Nhung Wendy Phạm để cô tiếp tục những công việc thiện nguyện mà mẹ mình đang làm dang dở.
Tâm nguyện của mẹ là giúp tịnh xá Giác An xây trường học Việt ngữ kế bên chùa và giúp các nạn nhân bị ảnh hưởng vì Covid-19 tại Việt Nam.
Tất cả số tiền thu được con sẽ chia đều cho hai nơi, Wendy Phạm cho biết.
Lễ viếng diễn ra từ 3 giờ đến 9 giờ 30 sáng.
Tức là từ 13 giờ đến 19 giờ 30 tại Mỹ.
Có mặt tại tang lễ của ca sĩ Phi Nhung ở Mỹ, nghệ sĩ Việt Hương cũng như nhiều nghệ sĩ thân thiết lúc sinh thời với ca sĩ Phi Nhung.
Đã cất cao giọng hát chia ly, tiễn đưa cố ca sĩ về nơi vĩnh hằng.
Những giọng hát xúc động cùng những lời chia sẻ của các nghệ sĩ đã khiến không ít mọi người có mặt tại tang lễ nghẹn lòng.
Tại tang lễ của ca sĩ ngày 12 tháng 10 theo giờ địa phương, Mạnh Quỳnh hát tiễn em cuối đời.
Bài hát anh viết trong vòng 2 tiếng đồng hồ khi ngồi trên máy bay từ bang Arizona sang California để tiễn đưa đồng nghiệp.
Anh nói, cô ấy đã mang lại lời ca, tiếng hát làm đẹp cho đời.
Quang Lê, Minh Tuyết, Nguyễn Hồng Nhung nói về kỷ niệm gắn bó với giọng ca bông điên điển.
Minh Tuyết xúc động cho biết, 25 năm trước khi mới đến Mỹ.
Nghệ sĩ cô gặp đầu tiên là.
Phi Nhung, cô nói: "Một lần tôi đến nhà chị chơi, có một bầu show ở Houston gọi điện mời chị ấy hát.
Chị Nhung bảo mời tôi đi hát, cát xê cho bao nhiêu cũng được và dặn tôi cố gắng.
Chị ấy vô tư giúp đỡ người khác.
Nguyễn Hồng Nhung từng kết hôn với em trai của ca sĩ Gigi Phương Trinh.
Có nhiều dịp tiếp xúc Phi Nhung, xem ca sĩ như người trong gia đình.
Cô nói chứng kiến đồng nghiệp nuôi con gái Wendy từ nhỏ và khâm phục sự hy sinh chị dành cho con gái.
Hồng Nhung trình bày.
Mẹ tôi, Trần Tiến, khi tiễn biệt.
Minh Tuyết tập bài Giấc mơ cánh cò Vũ Quốc Việt suốt 2 ngày để hát tại tang lễ với lời nhắn mong nữ ca sĩ yên nghỉ.
Lúc thể hiện nhạc phẩm, nhiều lúc Minh Tuyết ngừng vì nghẹn giọng.
Quang Lê chọn nhạc phẩm Ngày buồn Lam Phương. Anh kể cố ca sĩ gần gũi anh nhất khi anh quyết định về quê hương ca hát.
Tôi nhớ khi Phi Nhung mở quán chay đầu tiên trong nước, cô ấy bảo tôi mập quá nên ăn chay.
Nhung có tính nghĩ sao nói vậy.
Nên nhiều người thương.
Dự lễ viếng còn có nhiều ca sĩ Đình Bảo, Minh Thư, Trúc Lam, Trúc Linh. Họ lần lượt hát chia tay nữ ca sĩ.
Nhiều nghệ sĩ trong nước như Trung Dân, Lệ Thủy, Kim Tử Long, MC Trấn Thành, ca sĩ Quang Dũng, Dương Triệu Vũ gửi lời chia buồn đến tang quyến.
Nữ nghệ sĩ bộc bạch.
Có biết sao giờ này Hương mới xuất hiện không?
Tại Hương dáng gồng, Hương gồng để không khóc.
Tới đây nhìn thấy đồng nghiệp, tất cả quý vị khán giả yêu mến Phi Nhung, Hương lại khóc.
Hương muốn Wendy đứng kế vì cả hành trình hai cô cháu và những tin nhắn trong một tháng khi Phi Nhung vào Chợ Rẫy.
6 giờ 18 phút mỗi ngày sáng tối, lúc đó là 4 giờ sáng của Wendy.
Mỗi ngày hai buổi, Việt Hương được ekip thông báo.
Khi thì tiếng Việt Hương hiểu ngay, nhưng có từ chuyên môn trong y khoa bằng tiếng Anh.
Anh Phương sẽ phải là người.
Nói với Wendy để hiểu vấn đề của Phi Nhung.
Lúc Nhung vô Chợ Rẫy, mỗi một ngày Việt Hương sợ vì mình phải nghe hai lần, 6 giờ sáng nghe một lần, 6 giờ chiều.
Bên cạnh đó có những thông tin khác nữa thì phải kêu Wendy dậy và nói với Wendy con có đồng ý không.
Việt Hương nghĩ mình có giọng nói rất đặc biệt và giọng nói để đi kiếm tiền và đem niềm vui đến cho mọi người.
Giờ cái câu tôi đồng ý nó nặng nề với Việt Hương.
Cho nên đối với Việt Hương, gánh nặng đó vô cùng.
Hôm nay về đến đây, tay Hương vẫn lạnh.
Gặp Wendy, Hương mừng lắm nên mới vỡ òa, trao lại tro cốt cuối cùng của Phi Nhung cũng là cả một hành trình.
Nữ nghệ sĩ hài gửi lời cảm ơn đến tất cả mọi người.
Trước tiên, Việt Hương xin chân thành cảm ơn toàn bộ các anh chị em đã giúp đỡ cho Việt Hương hoàn thành nhiệm vụ của gia đình là Wendy Giao.
Thứ hai là Việt Hương xin cảm ơn toàn bộ ekip bác sĩ, nhân viên tại Bệnh viện Chợ Rẫy đã giúp đỡ gia đình Phi Nhung.
Thứ ba, Hương xin thay mặt Phi Nhung cảm ơn toàn bộ fans của Phi Nhung.
Khán giả Phi Nhung tuyệt vời vô cùng.
Trong cả hành trình, Hương không dám đăng gì cả vì Hương sợ đăng gì đó không đúng.
Tất cả các khán giả lớn tuổi, vai ngoại vai má, khi nhắn cho Việt Hương đều hỏi Phi Nhung sao rồi.
Tất cả thông tin Việt Hương phải bảo mật trong lúc nằm bệnh viện.
Bà xã nhạc sĩ Hoài Phương nước mắt tuôn trào nhắn nhủ con gái ca sĩ Phi Nhung.
Cô xin lỗi con, cô không thể làm tốt nhất có thể, nhưng cô đã đem được Phi Nhung về đây.
Hương không dám trả lời trên truyền thông bất cứ thông tin gì.
Nhưng Hương biết mọi người yêu mến Phi Nhung dữ lắm.
Hương đã cố gắng lắm nhưng không được giỏi.
Nữ nghệ sĩ nói thêm hôm 22 tháng 8, theo dự định Phi Nhung về Mỹ để tham gia biểu diễn trong chương trình ca nhạc.
Nhưng Phi Nhung từ chối vì sợ đi về sẽ ngắt quãng thời gian làm từ thiện.
Phi Nhung nói với tôi sẽ ở lại với bà, nhưng không ngờ Phi Nhung ở lại luôn.
Hương vẫn đem Phi Nhung qua đây được, nhưng không thể đem toàn diện Phi Nhung.
Việt Hương lần nữa sụt sùi nước mắt khi nhớ về món ăn Phi Nhung muốn ăn.
Trong những ngày gần đất xa trời.
Ngày bảy tháng 9, Phi Nhung đặt máy ECMO.
Ngày 6 tháng 9, Phi Nhung tỉnh và viết vào tờ giấy, nói muốn ăn một món mà Việt Hương khóc quá trời.
Đó là Phi Nhung muốn ăn khoai lang.
Một ngôi sao hạng A rất nổi tiếng mà Hương cứ nghĩ.
Bác sĩ ơi, Phi Nhung ăn cái gì, Hương sẽ nấu đem vô.
Bác sĩ nói đâu có ăn được đâu.
Nhưng Phi Nhung không ăn món đó.
Phi Nhung nói muốn ăn khoai lang vào ngày 6 tháng 9.
Chắc có lẽ cảm xúc này.
Việt Hương xin dành lại và tâm sự với Wendy và quý vị sau.
Việt Hương xin cúi đầu cảm ơn toàn bộ quý vị khán giả và quý fans từ trong và ngoài nước.
Thay mặt cố nghệ sĩ Phi Nhung, Việt Hương xin chân thành cảm ơn rất nhiều.
Một số nghệ sĩ tại Việt Nam vì không tới dự tang lễ được.
Nên đã live stream tưởng nhớ Phi Nhung tại tang lễ.
Nghệ sĩ ưu tú Kim Tử Long xúc động nói.
Phi Nhung ơi, chỉ còn vài tiếng nữa thôi là tất cả mọi người phải xa em rồi.
Anh rất tiếc vì không được thắp nén nhang đưa em đi.
Nhung ơi, anh luôn yêu mến em.
Em là một người nghệ sĩ vô cùng ấn tượng trong lòng của anh.
Và anh cũng được diễn với em rất nhiều.
Đã bao vở kịch bài hát anh được diễn cùng em, anh không thể quên được.
Số phận của em quá ngắn ngủi.
Em ra đi khiến anh quá bàng hoàng.
Đến giờ phút này anh vẫn không tin rằng em đã ra đi.
Anh chỉ cầu nguyện trời Phật cho em được về với cửa Phật.
Phi Nhung ơi, bao nhiêu lời thị phi nói không đúng về em.
Em cứ yên tâm đi, trời Phật sẽ chứng cho lòng em.
Tất cả đồng nghiệp, anh chị em nghệ sĩ vẫn luôn yêu mến em.
Dõi theo em và ủng hộ em.
Anh mong em ra đi thanh thản.
Những kỷ niệm giữa anh và em, anh không bao giờ quên được.
Một người ca sĩ, nghệ sĩ anh luôn trân trọng và yêu thương.
Nhung ơi, em đừng khóc, em đừng lo.
Anh thương em.
Anh cầu trời khấn Phật cho em được ra đi bình an.
Ca sĩ Ngọc Liên, bạn thân của Phi Nhung.
Nghẹn ngào chia sẻ.
Cho tới tận bây giờ tôi vẫn chưa thể tin đây là sự thật.
Sự ra đi của Phi Nhung khiến tôi vô cùng uất nghẹn và sốc.
Khi về Việt Nam, tôi và Phi Nhung đã trở thành đôi bạn thân thiết.
Có nhiều kỷ niệm với nhau qua những cuộc vui ở nhà Phi Nhung.
Như giỗ tổ, tất niên, sinh nhật.
Ở nhà tôi có dịp gì cũng đều mời Phi Nhung qua hết.
Giống như những người trong gia đình với nhau.
Phi Nhung không bao giờ gọi tôi là chị hay là em gì hết.
Phi Nhung thích kêu cô ấy là bà lớn, còn tôi là bà nhỏ.
Ban đầu tôi ít gọi như vậy.
Nhưng quen dần rồi cũng xưng hô theo, vui lắm.
Sự ra đi của Phi Nhung khiến mọi người vô cùng thương nhớ.
Đó là người ca sĩ tài hoa có tấm lòng lương thiện và rất nhiệt huyết với nghề.
Thôi thì Nhung đã làm hết nhiệm vụ của mình.
Bây giờ Nhung cứ thanh thản, nghỉ ngơi.
Mọi người sẽ luôn nhớ về Nhung, một người ca sĩ tài hoa.
Nghệ sĩ Ngân Quỳnh nói.
Tạm biệt Phi Nhung, ra đi thanh thản em nhé.
Tiếng hát và hình bóng em mãi còn trong lòng đồng nghiệp.
Chị cầu xin trời Phật cho em sớm được siêu sinh tịnh độ.
Nghệ sĩ Lê Giang bày tỏ.
Bạn già Phi Nhung của tôi ơi, vĩnh biệt bà.
Bà mất 10 ngày rồi, nhưng hình ảnh của bà vẫn còn nhiều lắm.
Trên mạng vẫn còn biết bao bài hát của bà.
Bài bà ca hay lắm Phi Nhung ơi, tôi nghe mà rợn óc.
Tiếc là bà mất sớm quá, tôi cầu mong bà sớm về với Phật.
Bà đừng suy nghĩ gì hết, cứ ngủ một giấc thật ngon đi.
Rồi phù hộ cho các con cháu mạnh khỏe, anh chị em nghệ sĩ bình an.
Tôi vẫn nhớ mãi lần bà với tôi quay chung một game show.
Bà hát bài về mẹ hay lắm, giờ tôi xin hát lại cho bà nghe.
Thưa quý vị, ra đi trong niềm tiếc thương của những người đồng nghiệp thân thiết.
Cố ca sĩ Phi Nhung cũng để lại nhiều nỗi xót thương cho rất nhiều khán thính giả.
Yêu mến giọng ca và tài năng của mình.
Hy vọng những khối tài sản nghệ thuật mà cô để lại sẽ sống mãi trong lòng người hâm mộ.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị đã theo dõi bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Kính chào và hẹn gặp lại.